Tỉnh Đồng Nai đã thống nhất về quy mô, địa điểm thực hiện dự án nhà máy thủy điện Trị An mở rộng tại xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu.
Dự án có diện tích 24,4 ha, tổng mức đầu tư dưới 5.000 tỷ đồng.
Nhà máy thủy điện Trị An được xây dựng năm 1984 trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai, có 4 tổ máy với tổng công suất 400 MW.
Đây là công trình thủy điện nằm ở bậc thang thấp nhất trên hệ thống sông Đồng Nai, vừa giúp điều tiết nguồn nước, đẩy mạnh cho vùng hạ du, đồng thời đóng góp lớn cho lưới điện quốc gia.
Dự án thủy điện Trị An mở rộng sẽ nâng công suất thêm 200 MW và dự kiến phát điện vào năm hai nghìn hai mươi.
Sau khi đưa vào phát điện năm 2025, tổng công suất của thủy điện Trị An là 600 MW.